Ngày 14 tháng 9, Bộ Giao thông Vận tải đã chính thức cho thông tuyến đường sắt qua cầu Bình Lợi mới vừa được xây dựng để thay thế cho cầu Bình Lợi cũ đã xuống cấp sau 117 năm hoạt động.
Đây là cây cầu đóng vai trò quan trọng của tuyến đường sắt Sài Gòn Biên Hòa.
Dự án cầu đường sắt Bình Lợi mới có tổng mức đầu tư gần 1.303 tỷ đồng, bao gồm xây cầu Bình Lợi mới và nâng cấp cải tạo luồng sông Sài Gòn dài 71 km.
Toàn bộ dự án cầu đường sắt Bình Lợi mới khi được hoàn thành vào năm 2020 sẽ đáp ứng yêu cầu phát triển giao thông cả đường bộ, đường sắt và đường thủy trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Kết nối giao thông vùng Đông Nam Bộ, đặc biệt là đường thủy, khi tàu có tải trọng lớn cũng có thể lưu thông qua cầu Bình Lợi.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng đã đề nghị bảo tồn nguyên trạng một phần cầu cũ nhằm lưu giữ dấu tích của cầu đường sắt Bình Lợi gắn với không gian sông nước.
Để phục vụ cho việc tìm hiểu nghiên cứu khoa học và phát triển du lịch.